Theo quy trình VietGAP, trái xoài Việt Nam đã được nhiều thị trường khó tính đón nhận.
Bao gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, New Zealand và Australia.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Australia là thị trường khó tính và là thị trường quan trọng cho nông sản của Việt Nam.
Việc Việt Nam xuất khẩu xoài vào thị trường khó tính như Australia.
Trở thành động lực tổ chức sản xuất, xuất khẩu tốt hơn cho các loại hoa quả tươi.
Đã thu hoạch xong vụ lúa hẻ thu với năng suất đạt bình quân hơn 50 tạ trên một hectare.
Cao hơn 0,5 tạ trên một hectare so với năm trước.
Như vậy, năm nay cùng với vụ đông xuân được mùa.
Bà con nông dân Quảng Bình có thêm một vụ hè thu thắng lợi.
Đây là một trong những thửa ruộng của gia đình ông Nguyễn Thanh Tùng.
Ở xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch.
So với vụ mùa hè thu năm trước, năng suất lúa năm nay đạt khá cao.
Bình quân một sào gia đình ông Tùng thu về gần 3 tạ lúa.
Nói chung là vụ hè thu năm nay với bản thân và gia đình tôi rất phấn khởi.
Vì điều kiện thời tiết rất là thuận tiện.
Và hai nữa là nhờ sự giúp đỡ cấp trên.
Là cái giống này rồi là cày bừa các khoản người ta là đưa thâm canh vào là đúng năng suất.
Nên với tinh thần gia đình mà như thế này sang năm là cố gắng làm nhiều hơn nữa.
Mặc dù vụ lúa hè thu năm nay bị hạn nặng.
Nhưng tỉnh Quảng Bình đã chủ động được nguồn nước.
Hệ thống kênh mương tưới tiêu.
Được kiên cố hóa khá hoàn chỉnh.
Việc nạo vét khơi thông dòng chảy được triển khai sớm.
Nên cơ bản đáp ứng được nhu cầu nước tưới.
Mặt khác, các địa phương đã chủ động chuyển một số diện tích bị thiếu nước.
Sang trồng các loại cây ngắn ngày, thu được hiệu quả cao.
Cái việc chỉ đạo quyết liệt trong công tác giống, công tác thời vụ.
Và sự nỗ lực cố gắng của bà con.
Thì đấy một điều đặc biệt là tạo ra một cái vụ hè thu.
Có cái kết quả rất tốt, năng suất sản lượng cao hơn.
So với năm 2015.
Vụ hè thu năm 2016, tỉnh Quảng Bình gieo cấy được 24.000 hecta.
Năng suất đạt hơn 50 tạ trên một hectare, cao hơn cùng kỳ 0,5 tạ một hectare.
Như vậy năm nay cùng với vụ đông xuân được mùa.
Nông dân Quảng Bình có thêm một vụ hè thu thắng lợi.
Tin trong nước đáng chú ý, thành phố Sơn La.
Người dân khổ vì đợi quy hoạch.
Xây dựng nông thôn mới thành công nhờ chọn đúng khâu đột phá.
Dự án trục đường Lò Văn Giá thuộc khu vực phường Quyết Thắng.
Phường Trường An, thành phố Sơn La đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Phê duyệt từ năm 1998 do Ủy ban Nhân dân thành phố Sơn La là chủ đầu tư.
Thế nhưng gần 20 năm đã trôi qua, dự án vẫn chưa được triển khai.
Nhiều hộ dân trong vùng quy hoạch vẫn đang phải sống trong những căn nhà tạm bợ.
không được xây dựng
Không được xây dựng kiên cố cũng như không được cung cấp đủ diện tích đất trong sổ đỏ.
Khiến cuộc sống đang gặp nhiều khó khăn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sơn La.
Đây là khu vực tổ 9 phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La.
Nằm trong khu đất quy hoạch xây dựng công trình đường Lò Văn Giá kéo dài đến công ty điện lực.
Từ nhiều năm nay, hàng trăm hộ dân nằm trong quy hoạch vẫn chờ đợi.
Nhiều ngôi nhà xuống cấp không bảo đảm an toàn.
Bà con đã nhiều lần có ý kiến nhưng dự án vẫn nằm im.
Dự án này làm từ gần 20 năm nay rồi, thế nhưng đến bây giờ cũng vẫn chỉ để bỏ không.
Mà cuộc sống của dân ở đây rất là khổ.
Thứ nhất là chật chội, thứ hai là rất là bẩn.
Bởi vì ở xung quanh đây thì cỏ mọc, chúng tôi cũng không dám làm một cái gì cả.
Do khu đất nằm trong dự án quy hoạch.
Ủy ban nhân dân thành phố đã có thông báo nghiêm cấm xây dựng.
Nhiều ngôi nhà của các hộ dân thuộc tổ 9 phường Quyết Thắng.
Bà con ở bản Bó Cón, bản Cọ, phường Triềng An xây dựng đã lâu nay xuống cấp nghiêm trọng.
Người dân muốn xây dựng nhà mới kiên cố đều không được phép, phải chờ dự án làm đường.
Bắt buộc tôi phải làm liều cái nhà này.
Làm liều cái nhà này là tôi nhà làm cái nhà cấp 4 là định lợp tôn và làm trần để lấy chỗ cho con tôi ở thôi.
Thế nhưng mà thực tế mà nói chứ đúng lúc đấy là như tôi cũng chẳng xin giấy phép.
Mà có xin giấy phép là người ta cũng chẳng cấp.
Nên là tôi cứ làm liều, làm để lấy chỗ ở.
Nếu các anh không làm đường nữa thì yêu cầu các anh gọi là thông báo hủy dự án.
Để dân chúng tôi biết chúng tôi còn là nhà chúng tôi ở.
Chứ bây giờ như là canh cứ treo dự án như thế, bây giờ nhà không mấy sập.
Thế nhưng là án mạng xảy ra thì hỏi rằng cái lúc đến cái lúc này thì ai chịu?
Như vậy, một dự án đã từng được người dân trông chờ, đồng thuận để xây dựng.
Đem đến lợi ích thiết thực cho cộng đồng.
Nhưng quy hoạch đã để treo quá lâu, hệ lụy ảnh hưởng trực tiếp là hàng trăm hộ dân.
Phải sống trong cảnh thấp thỏm, lo âu vì có đất mà không được sử dụng.
Chúng tôi cũng qua những lần tiếp xúc cử tri đề nghị trả lời rõ cho dân để biết.
Tạm dừng đến bao giờ và bao giờ tiếp tục triển khai hoặc là không quy hoạch nữa.
Thì dân chủ động trong cái việc tạo dựng cái nơi ăn chốn ở và ổn định cuộc sống.
Theo điều tra của nhóm phóng viên, nhiều hộ dân đã được cấp bìa đỏ và theo luật.
Thì họ có quyền xây dựng nhà ở kiên cố, ổn định cuộc sống.
Nhưng vì chủ trương quy hoạch của tỉnh và thành phố, họ đã phải dừng lại.
Chờ đợi nhưng chờ đợi quá lâu tới.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu sắp xếp.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố giai đoạn 2016.
Theo đó, thành phố sẽ cổ phần hóa.
Doanh nghiệp 100% vốn nhà nước gồm 5 tổng công ty, 4 công ty mẹ, công ty con.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 100% vốn nhà nước độc lập.
tiếp tục sắp xếp các doanh nghiệp còn tồn tại giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Nghìn mười một 2015 gồm công ty cổ phần trách nhiệm hữu hạn một thành viên Haprosimex.
Phá sản công ty kỹ thuật điện thông, bán cửa hàng lương thực số 60 Ngô Thị Nhậm.
Chuyển giao công viên tuổi trẻ thủ đô thuộc Công ty Đầu tư và Dịch vụ Tuổi trẻ Hà Nội.
Sang công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh.
Sau đó thực hiện phá sản công ty đầu tư và dịch vụ tuổi trẻ.
Hà Nội. Xã Tân Thành và thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa là hai địa bàn được xem là điểm nóng.
Về buôn bán và nghiện hút ma túy trên tuyến biên giới của tỉnh Quảng Trị.
Thực hiện kế hoạch 357 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị và Bộ Tư lệnh Biên phòng.
Các lực lượng chức năng đã triển khai nhiều đợt triệt phá các đường dây vận chuyển.
Các đối tượng nghiện hút ma túy nên tình hình buôn bán ma túy trên tuyến biên giới tỉnh Quảng Trị đã giảm hẳn.
Tuyến đường ra bến đò Ca Túp thuộc thôn Nại Cửu, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Giáp với nước bạn Lào từ năm 2013 đến cuối tháng 8 năm 2016 này.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt người với đủ các loại đối tượng qua lại biên giới.
Để triển khai tốt kế hoạch 357, các lực lượng như bộ đội biên phòng, hải quan, công an tỉnh Quảng Trị.
Và chính quyền địa phương trên khu vực biên giới đã tổ chức treo hơn 30 bộ pano áp phích tổ chức.
Và đưa 7 đối tượng vi phạm ra kiểm điểm trước dân, tiến hành gọi hỏi giáo dục cảm hóa 99 đối tượng.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn đã ổn định. Tổ công tác địa bàn xã Tân Thành.
Tập trung là tuyên truyền, vận động, giáo dục thuyết phục để mà cảm hóa các đối tượng.
Làm sao đó là làm giảm nhưng mà phải mang cái tính là bền vững.
Bên cạnh việc tuyên truyền vận động, các lực lượng đã triệt phá thành công 5 đường dây tụ điểm mua bán.
Sử dụng ma túy, bắt giữ 24 đối tượng, khởi tố 2 vụ với 5 đối tượng.
Chúng ta cần phải tiếp tục có một cái giải pháp.
Trước hết chúng tôi đề nghị rằng như vậy là trước hết cái ban chỉ đạo của tỉnh là kiện toàn lại cái ban chỉ đạo.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh để chỉ đạo.
Hai là đề nghị các sở ban ngành của tỉnh liên quan trong cái kế hoạch này.
Đề nghị phải vào cuộc một cách quyết liệt, tăng cường công tác giáo dục.
Về giáo dục chính trị và pháp luật để cho như vậy là quần chúng nhân am hiểu thêm.
Chuyển đổi nhận thức.
Thứ hai nữa là để rồi là nhân dân nhận rõ và thấy rõ ràng cái trách nhiệm trong cái vấn đề này.
Có thể nói việc triển khai kế hoạch 357 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã và đang có hiệu quả.
Số đối tượng nghiện hút trên địa bàn dần đã được cảm hóa.
Đặc biệt các khu vực buôn bán ma túy tấp nập từ Lào về như trước đây đã giảm hẳn.
Và một miền biên giới đang dần bình yên trở lại.
Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa đã tổ chức lễ bế mạc và trao giải Liên hoan Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa lần thứ 7.
Sau 2 ngày làm việc nghiêm túc công tâm, ban giám khảo đã lựa chọn 38 tác phẩm có chất lượng.
Để trao thưởng ở bốn thể loại: phóng sự ngắn phát thanh, phóng sự dài phát thanh.
Phóng sự ngắn truyền hình và phóng sự dài truyền hình.
Liên hoan phát thanh và truyền hình tỉnh Thanh Hóa là dịp để những người làm báo nói, báo hình trong tỉnh.
Được giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, tăng cường mối quan hệ phối hợp.
Qua đó giúp các đơn vị phát huy những ưu điểm, thế mạnh, khắc phục các hạn chế để nâng cao năng lực hiệu quả công tác.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, làm thế nào để thực hiện thành công các mục tiêu?
Nhiệm vụ đã đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng luôn là điều trăn trở với các cấp ủy chính quyền.
Từ những tìm tòi thể nghiệm ở cơ sở đã đưa ra được một số bước đi và cách làm hay.
Một trong những kinh nghiệm quý báu đó là chọn đúng khâu đột phá sẽ đem lại thành công.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại xã Văn Nhân, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Hôm nay anh Huấn mua thêm mấy tạ cá giống về nuôi.
Tăng số lượng đàn cá trong ao nuôi của gia đình.
Cả gia đình anh theo nghề nuôi cá từ nhiều năm nay, công việc này đã đem lại cho anh mức sống cao hơn hẳn trước đây.
Một mẫu ao trong một vụ cá kéo dài từ 6 đến 7 tháng của anh.
Sau khi trừ hết chi phí đầu vào, đem lại cho anh số tiền lãi khoảng hơn 30 triệu đồng.
Đây chỉ là một ao nuôi cá của anh.
Ngoài chiếc ao này, anh còn là chủ của bốn ao cá khác cũng rộng tương đương.
Với những ao cá có diện tích lớn, anh có thể dễ dàng đưa tiến bộ khoa học vào chăn nuôi.
Để đem lại chất lượng cao hơn cho đàn cá.
Tăng thu nhập lên đến hơn 100 triệu đồng một vụ so với trước đây.
Trước khi có phong trào dồn điền đổi thửa.
Những hộ dân như anh không có được những ao nuôi cá rộng như thế này.
Thay vào đó là những ao nuôi, thửa ruộng nhỏ, manh mún, khó canh tác và cho năng suất không cao.
Kết quả hôm nay có được là do gia đình anh đã tham gia vào kế hoạch dồn điền đổi thửa do xã phát động.
Khi chuyển đổi sang cái nông thôn mới này thì các cái mô hình dồn điền đổi thửa.
Như chúng tôi làm thủy sản này thì là rất là tiện lợi.
Đấy là dồn được cái ô thửa to thì chúng tôi sản xuất nó rất là phù hợp.
Để mấy cả cái người sản xuất cá như tôi.
Đảng ủy ban nhân dân xã thì gọi là cũng hỗ trợ gọi như là.
Thỉnh thoảng có các cái tổ chức các cái lớp trau dồi kiến thức cho bà con chăn nuôi.
Khác với anh Huấn, anh Vinh lại dùng diện tích ruộng của mình để chuyên canh trồng trọt.
Là một đảng viên, anh luôn xác định phải đi đầu trong các hoạt động, phong trào.
Nhất là phải hăng hái thực hiện 19 tiêu chí.
Đạt chuẩn nông thôn mới sớm nhất.
Gia đình anh là một trong những hộ dân đầu tiên đem tất cả ruộng của nhà vào dồn điền đổi thửa.
Thế nên sau một thời gian ngắn.
Nhà anh đã sở hữu nhiều mẫu ruộng rộng để thoải mái trồng trọt.
Phát triển vườn cây trồng tranh đào.
Giống cây trồng quý.
Truyền thống của xã.
Đem lại thu nhập cao.
Cải thiện kinh tế gia đình.
Trong công tác dồn điền đổi thửa.
Bà con dân được hưởng lợi rất nhiều.
Về ưu đãi của nhà nước.
Cũng như bà con nhân dân là.
Phát triển kinh tế.
Trong khu ruộng của mình.
một trăm linh người dân xã văn nhân
Đã hoàn thành tốt dồn điền đổi thửa.
Thực hiện mục tiêu đầu tiên trong 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Đó cũng là nhiệm vụ trọng tâm.
Đã được đưa vào nghị quyết đại hội đảng bộ xã.
Để ưu tiên thực hiện.
Tuy nhiên, công tác đất đai chưa bao giờ là việc dễ làm.
Nhất là khi bà con nông dân chưa thông suốt.
Để đạt được tiêu chí này.
Đảng bộ xã đã phải làm tốt công tác dân vận.
Tháo gỡ vướng mắc trong dân.
Giải quyết khó khăn ngay trong từng thôn.
Một số bà con nhân dân chưa hiểu hết về cái lợi ích.
Về công tác ruộng được thửa.
Thì cũng có một số cái vướng mắc thì bà con chưa hiểu.
Sau đó chúng tôi họp và vận động.
Và cũng đưa ra những giải pháp.
Và những thấy cái thuận lợi.
Những cái lợi ích trong dồn điền đổi thửa.
Về xây dựng nông thôn mới.
Từ đó bà con cũng nghe và chấp thuận.
Đảng ủy xã chúng tôi cũng đã xây dựng.
Những cái nghị quyết cũng như kế hoạch.
Để thực hiện làm tốt các nội dung.
Phát triển kinh tế và tạo điều kiện.
Những cái mô hình phát triển về nông nghiệp.
Cũng như là về phát triển làng nghề.
Trong định hướng phát triển nông nghiệp địa phương.
Xã Văn Nhân đã biết lựa chọn các mô hình sản xuất.
Có hiệu quả kinh tế cao.
Năm 2014, thu nhập bình quân của người dân xã Văn Nhân.
Đạt 27 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống rõ rệt.
nếu năm hai nghìn mười một
Khi xã chưa triển khai chương trình xây dựng nông thôn mới.
Thì hộ nghèo toàn xã chiếm 6,3.
Đến nay, hộ nghèo toàn xã giảm còn 2,9.
Đây thực sự là kết quả đáng ghi nhận.
Đánh dấu thành quả của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Ở xã Văn Nhân.
Xây dựng nông thôn mới và các công trình của nông thôn mới.
Là những cái việc mà thiết thực phục vụ ngay cho người dân.
Và mọi việc thì chúng tôi đưa vào.
Là đều thực hiện cái pháp lệnh 34 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về thực hiện quy chế dân chủ ở xã.
Phường, thị trấn.
Cho nên dân đều biết, dân bàn, dân làm và dân kiểm tra.
So với 100 điểm thì chúng tôi mới đạt có 95 điểm.
Còn 5 điểm nữa thì ở các cái tiêu chí.
Thì chúng tôi vẫn đang tiếp tục phấn đấu.
Và nâng cao các cái tiêu chí khác.
Để làm sao cố gắng giữ vững được xã nông thôn mới.
Dấu ấn của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Của xã Văn Nhân hôm nay là những con đường sạch đẹp.
Rộng rãi, những thửa ruộng, khu ao lớn.
Hình thành nên nếp làm ăn lớn, không manh mún.
Nhỏ lẻ như ngày xưa.
Và thêm một cái được quan trọng nữa là Đảng bộ xã Văn Nhân.
Đã có thêm một bài học quý trong việc triển khai thực hiện nghị quyết.
Đó là chọn đúng khâu đột phá và kiên trì.
Kiên quyết vận động người dân tham gia thực hiện.
Đi cùng với đó là phát huy vai trò tiên phong.
Gương mẫu đi đầu của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Tạo sự đồng thuận cao từ trong đảng.
Rồi lan tỏa ra quần chúng nhân dân.
Đó là kinh nghiệm quý, là nền tảng.
Để các cấp ủy ở Văn Nhân tiếp tục đưa ra những giải pháp phù hợp.
Lãnh đạo người dân nơi đây thực hiện tốt các mục tiêu.
Nhiệm vụ đã đề ra là tiếp tục hoàn thiện nông thôn mới.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 71.
Bắt đầu tuần thảo luận cấp cao thường niên.
Hơn 100.000 người có thể đã chết.
Do khói mù ở Indonesia.
Tại trụ sở của Liên Hợp Quốc New York của Mỹ.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 71.
Đã khai mạc hội nghị cấp cao.
Về người di cư và người tị nạn.
Đây là lần đầu tiên Đại hội đồng triệu tập.
Một hội nghị của các nguyên thủ quốc gia.
Để thảo luận về tình trạng người di cư.
Và người tị nạn ồ ạt trên toàn cầu.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo dự kiến.
Thông qua tuyên bố New York.
Bao gồm những cam kết triển khai một kế hoạch đồng bộ.
Để xử lý vấn đề người di cư.
Và người tị nạn một cách hiệu quả hơn.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu sẽ chứng kiến.
Lễ ký kết thỏa thuận giữa các nhà lãnh đạo.
Của Liên Hợp Quốc và Tổ chức Di trú Quốc tế.
Về việc chính thức tiếp nhận tổ chức này.
Là một cơ quan trực thuộc hệ thống Liên Hợp Quốc.
Hội nghị cấp cao về người di cư.
Và người tị nạn cũng là sự kiện mở màn.
Tuần hoạt động cấp cao thường niên của Liên Hợp Quốc.
Sau đó từ ngày 20 tháng 9.
Đến hết ngày 26 tháng 9.
Trong khuôn khổ phiên thảo luận cấp cao hàng năm.
Các nhà lãnh đạo thế giới sẽ có lần lượt.
Các bài tham luận theo chủ đề.
Những mục tiêu phát triển bền vững.
Cú hích toàn cầu để làm biến đổi thế giới.
Liên quan đến tình hình tại Syri.
Chính phủ Australia vừa lên tiếng.
Thừa nhận máy bay của nước này.
Tham gia đợt không kích của liên quân.
Do Mỹ dẫn đầu, khiến gần 200 binh sĩ.
Syri thương vong vào cuối tuần qua.
Trước đó, Nga liên tục ghi nhận.
Các vụ vi phạm thỏa thuận ngừng bắn.
Trên lãnh thổ Syri.
Phát biểu tại thành phố New York.
Mỹ, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull.
Xác nhận rằng máy bay của nước này.
Đã tham gia vào đợt không kích của liên quân.
Do Mỹ đứng đầu nhằm vào các vị trí.
Của quân đội Syri hôm 17 tháng 9 vừa qua.
Ông Turnbull cho biết thêm.
Đợt không kích này đã được dừng lại.
Ngay sau khi các chỉ huy của liên quân.
Nhận được thông báo về vụ việc.
Từ Bộ Chỉ huy Nga đặt tại khu vực.
Phía Australia đã gửi lời chia buồn.
Tới thân nhân những binh sĩ thiệt mạng.
Hoặc bị thương trong vụ pháo kích.
Bộ Quốc phòng Australia cho biết.
Nước này không bao giờ cố ý nhắm vào.
Một đơn vị quân đội Syri.
Đồng thời sẽ hợp tác đầy đủ với liên quân.
Do Mỹ đứng đầu để điều tra vụ việc.
Sau thảm họa lật tàu trên sông Chao Phraya.
Ở thành phố Ayutthaya.
Khiến ít nhất 18 người thiệt mạng.
Cơ quan chức năng Thái Lan đang khẩn trương.
Triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn.
Hiện vẫn còn 13 người mất tích.
Trong đó có 6 trẻ em.
Lực lượng chức năng Thái Lan.
Tiếp tục hoạt động tìm kiếm những hành khách mất tích.
Sau khi một tàu chở khoảng 150 người hành hương Hồi giáo.
Bị lật trên sông Chao Phraya.
Ở thành phố Ayutthaya.
Số người thiệt mạng trong vụ tai nạn này.
Đã tăng lên ít nhất 18 người.
Trong khi 13 người đang bị mất tích.
Và 14 người nhập viện.
Theo thông tin từ phía cảnh sát.
Thuyền trưởng của chiếc tàu trên đã bị bắt.
Và có khả năng sẽ bị khởi tố.
Do đã để vượt quá số người cho phép trên tàu.
Nguồn tin trên cho biết chiếc tàu chỉ có khả năng.
Chở 50 người, nhưng tại thời điểm bị lật.
Số hành khách đã vượt qua con số 150 người.
Theo kết quả công trình nghiên cứu.
Của các nhà khoa học thuộc Đại học Harvard.
Và Columbia của Mỹ vừa công bố.
Thì có khoảng hơn 100.000 người.
Có thể đã chết sớm do ảnh hưởng.
Của đợt khói mù bùng phát hồi năm ngoái.
Ở Đông Nam Á.
Theo nhóm nghiên cứu.
Ước tính hơn 90.000 người ở Indonesia.
Những người sống gần các đám cháy rừng nhất.
Đã chết do khói mù.
Và con số này ở Singapore và Malaysia.
Là vài nghìn người.
Các nhà khoa học cũng kêu gọi các nước.
Trong khu vực cần nhanh chóng hành động.

Giải quyết tình trạng khói mù gây chết người này.
Nạn khói mù dày đặc hồi năm ngoái.
Ở Đông Nam Á do hoạt động đốt rừng.
Đây được coi là đợt cháy rừng tồi tệ nhất từ trước tới nay.
Malaysia, Singapore và Thái Lan.
Đã phải đóng cửa nhiều trường học.
Và phân phát mặt nạ bảo vệ.
Do chỉ số ô nhiễm tăng lên mức nguy hiểm.
Hội nghị chuyên đề về chương trình nghị sự phát triển.
Bền vững đến năm hai nghìn.
Đã diễn ra tại thủ đô Jakarta.
Của Indonesia. Hội nghị giao.
Phái đoàn thường trực của Trung Quốc.
Tại Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Phối hợp với Ban thư ký ASEAN.
Và chương trình phát triển của Liên Hợp Quốc.
UNDP tổ chức.
Tham gia sự kiện có đại diện.
Phái đoàn các nước tại ASEAN.
Đại diện cấp cao chịu trách nhiệm.
Thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững của các nước.
Đại diện các tổ chức xã hội dân sự.
Của các nước thành viên ASEAN và Trung Quốc.
Ban thư ký ASEAN, các cơ quan chuyên ngành.
Của ASEAN và khu vực tư nhân.
Hội nghị có hai phiên thảo luận.
Về hành động ưu tiên việc thực hiện.
Các mục tiêu phát triển bền vững.
Bao gồm xóa đói giảm nghèo, môi trường bền vững.
Quan hệ đối tác đầu tư, sức khỏe.
Giới tính và giáo dục.
Hội nghị nhằm chia sẻ kinh nghiệm và thảo luận.
Về chính sách ứng phó với vấn đề đói nghèo.
Bất bình đẳng và các thách thức.
Trong việc thực hiện chương trình nghị sự phát triển bền vững.
Tầm nhìn ASEAN 2025 và.
Nguy cơ xảy ra khủng hoảng ngành ngân hàng.
Tại Trung Quốc đang tăng rất cao.
Thông tin này làm dấy lên lo ngại.
Về tình hình của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Và khả năng kéo theo hàng loạt.
Các ảnh hưởng tiêu cực tới thị trường toàn cầu.
Theo báo cáo đánh giá hàng quý mới nhất.
Của Ngân hàng Thanh toán Quốc tế.
Nguy cơ rủi ro đối với lĩnh vực ngân hàng.
Tại Trung Quốc hiện đã tăng lên mức cao kỷ lục.
Cụ thể, chênh lệch khoảng cách giữa tổng cho vay tín dụng.
Với tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Trong 3 tháng đầu năm 2016 của Trung Quốc.
Đã tăng lên mức 30.
Trong khi chỉ cần khoảng cách này.
Ở mức 10% đã cho thấy nguy cơ rủi ro tiềm tàng.
Trước đó một năm, khoảng cách này.
Ở mức 25,4%.
Tỷ lệ chênh lệch này càng lớn.
Thì nguy cơ xảy ra cuộc khủng hoảng.
Ngành ngân hàng càng cao.
Tuy nhiên, do hệ thống ngân hàng của Trung Quốc.
Nằm dưới sự giám sát chặt chẽ của chính phủ nước này.
Nên giới chuyên gia kinh tế cho rằng.
Bắc Kinh sẽ có thể tung ra các biện pháp.
Hỗ trợ tài chính cần thiết đối với các ngân hàng.
Sáng ngày 19 tháng 9 theo giờ địa phương.
Đã chủ trì buổi tưởng niệm.
Tất cả 230 nạn nhân người Pháp.
Bị thiệt mạng trong các vụ khủng bố.
Trong và ngoài lãnh thổ nước Pháp.
Ông Hollande cũng tuyên bố.
Cải cách hệ thống đền bù cho các nạn nhân.
Trong không khí trang nghiêm tại Invalides.
Nơi thường diễn ra các lễ tưởng niệm binh lính.
Và chiến sĩ hy sinh khi làm nhiệm vụ bảo vệ nước Pháp.
Buổi lễ tưởng niệm các nạn nhân.
Bắt đầu với việc đọc tên các nạn nhân.
Trong các vụ khủng bố gây thiệt mạng cho người Pháp.
Theo thứ tự thời gian.
Đầu tiên cũng là đẫm máu nhất.
Từ năm 2015 đến nay.
là vụ khủng bố ngày mười ba tháng mười một
Trên chính nước Pháp, khiến 130 người thiệt mạng.
Tiếp đó là các vụ ngày 15 tháng 1.
Tại Mali, vụ khủng bố ở bờ biển Nga.
Cote d'Ivoire ngày 13 tháng 3.
Vụ khủng bố tại thủ đô Bruxelles.
Của Bỉ 22 tháng 3.
Vụ ám sát vợ chồng viên cảnh sát.
Tại Mornavin ngày 13 tháng 6.
Vụ đâm xe khiến 86 người thiệt mạng.
Tại Nice ngày 14 tháng 7.
Và vụ giết hại cha xứ Jacques Hamel.
Tại nhà thờ ở Saint Etienne du Rouvray.
Ngày 26 tháng 7.
Tổng cộng 230 người Pháp đã bị giết hại.
Trong các cuộc khủng bố đẫm máu này.